Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa bắt để tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc của ba bị can gồm Nguyễn Huy Thao sinh năm 1978, nguyên trưởng phòng Tài chính Kế hoạch huyện Việt Yên từ năm 2018 cho đến tháng 12 năm 2021, hiện là trưởng.

đồng thời truy thu toàn bộ số tài sản nói trên để trả lại cho bị hại

với thủ đoạn trên nhiều doanh nghiệp ở nhiều tỉnh miền trung đã bị lừa mất tiền

tuy nhiên một số doanh nghiệp có xe vi phạm đã bị số điện thoại gọi đến
tự xưng là lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đề nghị doanh nghiệp chung chi tiền
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi tăng cường tuần tra, xử phạt các phương tiện vi phạm giao thông quá tải và đưa lên các phương tiện thông tin đại chúng các phương tiện, chủ xe và mức phạt. Tuy nhiên, một số doanh nghiệp có xe vi phạm đã bị số điện thoại gọi đến tự xưng là lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông, đề nghị doanh nghiệp chung chi tiền sẽ cho sửa biên bản vi phạm, giảm tiền nộp phạt.
Đối tượng lợi dụng sự vi phạm của các doanh nghiệp về vi phạm trong quá trình vận tải xe quá tải.
Từ đấy đối tượng lên mạng xã hội để tìm kiếm những trang thông tin liên quan tới các doanh nghiệp.
Và từ đấy đối tượng lấy số điện thoại của doanh nghiệp và điện trực tiếp cho doanh nghiệp.
Để đưa ra những cái yêu cầu về việc là giảm mức tiền phạt và yêu cầu doanh nghiệp phải chuyển tiền vào tài khoản cho đối tượng.
Nếu doanh nghiệp mà không tỉnh táo, không.
Xác minh thì bị đối tượng sẽ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mất tiền từ khoảng 30 triệu đến 37 triệu trên một lần.
Xét thấy vụ việc có tính chất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến hình ảnh lực lượng công an.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Xác lập chuyên án, tập trung lực lượng, khẩn trương truy xét đối tượng lừa đảo.
Đối tượng thường xuyên sử dụng sim rác, thay đổi liên tục.
Mỗi vụ thực hiện xong một vụ là đối tượng đổi sim.
Đồng thời đối tượng sử dụng nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau.
Nhưng tất cả những cái sim rác cũng như tài khoản ngân hàng đều không mang tên của đối tượng.
Cái thứ nhất. Cái thứ hai là đối tượng liên tục thay đổi vị trí chỗ ở.
Từ tỉnh này sang tỉnh khác, từ Bình Thuận sang Nha Trang.
Từ Nha Trang vào Thủ Đức và từ Thủ Đức vào thành phố Hồ Chí Minh và lên Lâm Đồng.
Cho nên là rất khó khăn trong việc truy bắt.
Đối tượng khi lên Lâm Đồng là đối tượng vào những cái vùng rẫy.
Để lẫn trốn trong các rẫy cà phê.
Cho nên gây rất khó khăn.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Vinh.
Tuổi, ở thị trấn Lương Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Khi đang lẩn trốn ở huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, Vinh đã khai nhận.
Ngoài giả danh cảnh sát giao thông Quảng Ngãi.
Bản thân còn gọi điện thực hiện lừa đảo ở tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Để chiếm đoạt của doanh nghiệp trên 100 triệu đồng.
Có cán bộ cơ quan xử phạt cái xe đó.
Thì khi trên xe nó sẽ có logo cái tên của công ty.
Thì em sẽ vô cái logo đó là sẽ ra cái số điện thoại người chủ sở hữu.
Có số điện thoại em gọi.
Ngày hôm đó là ai xử phạt lên báo chí phóng viên trả lời.
Em sẽ giả danh là tên người đó.
Để chủ động phòng ngừa với thủ đoạn lừa đảo trên.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Người vi phạm lĩnh vực vi phạm an toàn giao thông đến trụ sở cảnh sát giao thông làm việc.
Không nên làm việc qua điện thoại, dễ bị lợi dụng lừa đảo.
Trường hợp phát hiện các đối tượng nghi vấn lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Đề nghị báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn giải quyết.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Tại một công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Nam, 31 đối tượng liên quan đến việc tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc tại khu vực giáp danh địa bàn ba huyện, thành phố cũng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an kịp thời khống chế 11 đối tượng, thu giữ một bộ bài tây.
Gần 43 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận tham gia đánh bạc ăn thua từ 50.000 đồng đến 500.000 đồng một ván.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ các đối tượng trên để xử lý theo quy định.
Đột kích vào nhà của Lương Duy Khánh tại xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát cơ động bắt quả tang 31 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc là 11 triệu 300 nghìn đồng.
Thu trên người các đối tượng 24,2 triệu đồng cùng các tăng vật có liên quan.
Tụ điểm này do Nguyễn Ngọc Hòa, 33 tuổi, trú tại thành phố Tam Kỳ.
Chủ mưu cầm đầu cùng 6 đối tượng khác đứng ra tổ chức.
Mỗi ngày thu hút từ 30 đến 50 con bạc đến từ nhiều địa phương.
Tiền sâu thu của mỗi con bạc từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Đáng chú ý, sau khi test nhanh COVID-19, các đối tượng bị bắt giữ phát hiện một trường hợp dương tính.
Dạng sáng ngày 16 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đã bất ngờ kiểm tra quán karaoke KTC.
Trên đường Hùng Vương, phường 10, thành phố Đà Lạt, phát hiện hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào lúc 0 giờ 30 phút cùng ngày, kiểm tra 5 phòng hát với tổng cộng 49 khách.
Trong đó có 32 nam, 17 nữ. Lực lượng công an phát hiện nhiều ma túy còn sót lại trên đĩa sứ.
Và vương vãi trên sàn nhà.
Qua test nhanh phát hiện 36 trường hợp khách dương tính với ma túy.
Một tiếp viên và hai khách dương tính với covid mười chín.
Cơ quan công an đã xác định 4 đối tượng chủ mưu cầm đầu đứng ra tổ chức mua ma túy về.
Để cho cả nhóm sử dụng.
Một đối tượng là nhân viên có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tiến hành lập biên bản bắt giữ người vi phạm.
Lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với 17 đối tượng về hành vi tàng trữ, mua bán.
Và tổ chức trái phép chất ma túy.
Tạm giữ tang vật, tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở kinh doanh karaoke về hoạt động quá giờ quy định, không có hợp đồng lao động đối với nhân.
Viên và vi phạm các điều kiện về an ninh trật tự.
Có thể thấy càng gần Tết Nguyên đán, hoạt động của các đối tượng trong đó có tội phạm về ma túy.
Thường rất phức tạp.
Kiên quyết đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi đời sống xã hội, góp phần kéo giảm phạm pháp hình sự.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh đã và đang triển khai.
Đồng bộ các biện pháp đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đây là những đối tượng.
công an tỉnh quảng ninh đã bị công an thành phố cẩm phả tỉnh quảng ninh bắt giữ
Trong chuyên án đấu tranh với tội phạm ma túy.
Những đối tượng này có lý lịch bất hảo với nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh.
Bất chấp các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, hoạt động buôn bán, tàng trữ.
Và tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Tội phạm ma túy có nhiều thủ đoạn mới.
Ví dụ lợi dụng các dịch vụ shipper giao hàng để qua đó vận chuyển buôn bán trái.
Ma túy, đối với tội phạm tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Có xu hướng chuyển dịch về các nhà trọ, các nhà nghỉ, các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Chúng tôi đã dự báo ngay cái tình hình đối với cái loại tội phạm này ngay từ đầu năm.
Tham mưu giám đốc chỉ đạo công an các đơn vị địa phương để tập trung chỉ đạo vào hai cái đoạn.
Loại thứ nhất là tội phạm mua bán, vận chuyển và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thứ hai nữa, các cái tội phạm là chứa chấp tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ cái dự báo tình hình sát đúng với tình hình và cái sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Kết quả rất là tích cực.
Cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Nửa tháng qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện, bắt giữ, xử lý hình sự 116 đối tượng phạm tội.
Về các hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy, ma túy tổng hợp.
Không mải mê với chiến công thành tích, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương, tăng cường bám nắm địa bàn.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phát huy vai trò của nhân dân trong đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng chúng tôi xác định rõ tất cả vì công việc, tập trung tiếp tục nắm tình hình.
Đặc biệt là những đối tượng nghiện, đối tượng sử dụng, đây là cái nguồn cầu.
Và từ những đối tượng này, chúng tôi sẽ phát hiện được ra những cái nguồn cung để chúng tôi tập trung đấu tranh triệt phá.
Bóc gỡ những đường dây vận chuyển trái chất ma túy, đẩy mạnh công tác tuyên truyền và phát động công tác quần chúng.
Để làm sao mà công tác phòng chống ma túy không phải chỉ có công an mà là công tác của toàn hệ thống chính trị.
Chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, quản lý chặt đối tượng cùng với sự hỗ trợ tích cực của nhân dân.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Quyết tâm không để hình thành điểm nóng về ma túy, góp phần tích cực kéo giảm phạm pháp hình sự trên địa bàn.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia cho biết hiện nay cả nước có 277.284 F0 đang điều trị.
Trong đó có 100.491 ca đang được theo dõi điều trị tại bệnh viện, bao gồm gần 6.000 ca nặng.
Tính đến ngày hôm nay, ngày 17 tháng 1, Hà Nội có trên 60.000 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị. Và lần đầu tiên ở Hà Nội, phường Trúc Bạch.

hiện nay hà nội đang liên tục dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới hàng ngày
số ca tử vong cũng đã tăng trong những ngày gần đây
Hà Nội đang liên tục dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới hàng ngày. Số ca tử vong cũng đã tăng trong những ngày gần đây.